Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ trưa vào chiều ngày hôm nay, trên khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8 và khiến cho biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 6, phía Bắc có lúc cấp 7, giật cấp 9 và khiến cho biển động mạnh.
Các tàu thuyền cần chú ý hạn chế ra khơi trong thời gian này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.